các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Loại. Đáng chú ý, một số mặt hàng mỹ phẩm có nhãn mác bằng tiếng Anh nhưng lại có phụ đề hướng dẫn sử dụng bằng tiếng Việt. Hiện cơ quan chức năng đang làm rõ vụ việc.